Hoàn thành mục tiêu nhưng vẫn đảm bảo các điều kiện về giãn cách. Thời gian bắt đầu từ ngày hôm nay, tổ chức đồng loạt tại các quận huyện, thành phố Thủ Đức. Mỗi phường xã có ít nhất 2 điểm tiêm, mỗi điểm tiêm tối đa 120 người một ngày. Đối tượng người lớn tuổi và bệnh nền sẽ được tiêm vaccine tại các bệnh viện. Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã giao giám đốc trung tâm cấp cứu 115 bố trí xe cấp cứu tại các điểm tiêm để kịp thời hỗ trợ khi cần thiết. Còn tại Đà Nẵng, từ 12 giờ ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng áp dụng bổ sung các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn toàn thành phố.
Thành phố yêu cầu toàn bộ người dân ở nhà, không ra đường khi không thật sự cần thiết hay là có trường hợp khẩn cấp và tạm dừng tất cả các hoạt động kinh doanh không thiết yếu.
Hiện tại thành phố Đà Nẵng có tới 36 trên tổng số 56 xã phường có ca mắc Covid 19.
Ngày 21 tháng 7, thành phố lại tiếp tục ghi nhận 12 ca trong cộng đồng không rõ nguồn lây.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp, thành phố Đà Nẵng quyết định áp dụng bổ sung những biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch.
Theo đó, dừng tất cả hoạt động xe ôm công nghệ, shipper, taxi, xe dưới 9 chỗ ngồi, dừng tất cả hoạt động kinh doanh không thiết yếu.
Không tụ tập quá hai người nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Các cơ quan công sở công ty chỉ được hoạt động với 50% nhân lực.
Địa phương thì sau nhận được cái văn bản 4537 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì địa phương đã cấp tốc thực hiện cái việc thu âm để phát trên đài truyền thanh, xe cổ động.
Xây dựng các văn bản để chuyển về cho tổ Covid cộng đồng, các ban ngành đoàn thể ở khu dân cư, tổ dân phố.
Để cùng tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân trên một cái diện rộng.
Từ đó mà cho thấy rằng là người dân cũng đã có cái hưởng ứng ban đầu rất hết sức là tích cực.
Đây là một tín hiệu rất là thuận lợi để địa phương tiếp tục và thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Từ 12 giờ trưa ngày 22 tháng 7, các hoạt động đi bộ ngoài trời, đạp xe và các hình thức thể dục khác nơi công cộng.
Cũng được yêu cầu tạm dừng.
Người dân phải tuyệt đối tuân thủ 5K, chỉ được ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Nhà cách ly với nhà, tổ dân phố, thôn cách ly với tổ dân phố, thôn.
Lực lượng công an cùng với các lực lượng của Ủy ban nhân dân phường đã đi dùng loa tuyên truyền.
Và phát những cái.
Nội dung quy định mới bằng tờ rơi cho một số cái nơi mà cần phải tập trung để mà tuyên truyền chấn chỉnh.
Đặc biệt là sẽ tập trung chấn chỉnh những cái việc mà người dân ra đường không có lý do chính đáng.
Thiết yếu như là văn bản đã quy định.
Nhất là việc tập thể dục và tập trung tụ tập ở các khu vực như công viên, bờ sông Hàn.
Đặc biệt tại các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ.
Khu công nghiệp, khu công nghệ cao phải tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Thực hiện ba tại chỗ và chủ động phương án làm việc giãn cách 50% ca kíp sản xuất.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Lại có thêm một vụ án xuất phát từ tín dụng đen.
Hai đối tượng là Vũ Duy Long, Trần Duy Trường cùng ở xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Khởi tố bắt tạm giam vì hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Trước đó Vũ Duy Long cho anh Đỗ Xuân Hưng ở cùng xã vay 5 triệu đồng với lãi suất 10.000 đồng mỗi triệu một ngày.
Tuy nhiên, anh Hưng không trả được tiền lãi cho Long.
Sau nhiều lần đòi tiền không được, Long rủ Trần Duy Trường đi tìm Hưng để đòi nợ.
Long và Trường đã bắt giữ khống chế Hưng, lục soát trong người Hưng lấy đi tiền mặt, điện thoại di động.
Công an huyện Bình Xuyên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Lành Văn Hồng, trú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Hồng khai nhận vào chiều ngày 14 tháng 7, Hồng mang theo hai con dao và điều khiển xe mô tô.
Đến khu đất vườn tại khu Sơn Hà, thị trấn Na Dương, là khu đất có tranh chấp với gia đình của bà Đoàn Thị Yến.
Trú tại khu Sơn Hà, thị trấn Na Dương, với mục đích là phá cây do bà Yến trồng trên đất tranh chấp.
Khi đang tiến hành chặt nhổ cây thì Hoàng Văn Ngọc là con của bà Yến đến và giữa hai người xảy ra cãi vã.
Sau đó Hồng cầm dao chém vào đầu và tay của Ngọc gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phối hợp cùng Phòng Cảnh sát cơ động, Phòng.
Sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long và công an huyện Tam Bình vừa kiểm tra một căn nhà trên địa bàn xã Hòa Thạnh.
Phát hiện nhiều loại hung khí và súng tự chế.
Tiến hành kiểm tra tại nhà của Nguyễn Phúc Ân ngụ tại huyện Tam Bình.
Lực lượng công an phát hiện Ân cùng với Dương Văn Linh Dương.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn và tại đây lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi.
Viên đạn bi, ba dụng cụ kích điện cùng hàng chục cây dao tự chế.
Tiếp tục kiểm tra xe mô tô của Vương.
Lực lượng công an còn thu giữ thêm một gậy ba khúc.
Qua test nhanh, hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Và hiện hai đối tượng trên đã được bàn giao lại cho công an huyện Tam Bình để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Theo đơn tố giác của công ty cổ phần tập đoàn vật tư nông nghiệp K Home.
Địa chỉ tại số 27 đường 2/4, phường Vạn Thắng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Quá trình xác minh cần làm việc với người bị tố giác là ông Trần Thế Hùng sinh năm.
Sinh ngày 17 tháng 2 năm 1979, có địa chỉ tại tổ 6 phường Tân Dân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Nghề nghiệp Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vật tư Nông nghiệp K Home.
Xác minh tại nơi đăng ký hộ khẩu thường trú và nơi làm việc của ông Hùng.
Tổ 6 phường Tân Dân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và L1 tòa nhà Mỹ Sơn.
Số 62 đường Nguyễn Huy Tưởng, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Không xác định ông Hùng hiện đang ở đâu, làm gì. Để đảm bảo quyền cho quyền lợi của người bị tố giác.
Trần Thế Hùng, cũng như tiến độ giải quyết theo đúng quy định.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an yêu cầu ông Trần Thế Hùng đến ngay cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Số 7 Nguyễn Đình Chiểu, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội gặp điều tra viên Trần Thái Hà.
Số điện thoại 0904422618 để làm việc.
Quá 20 ngày kể từ ngày thông báo, ông Trần Thế Hùng không có mặt làm việc.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an sẽ tiến hành xử lý theo đúng quy định.
Tiếp sau đây biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Phong, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại đội 1.
Khu Đông, xã Thổ Tang, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc về tội xuất cảnh trái phép.
Còn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Cũng ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đồng Thị Tranh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 bản Xá.
Thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 0,5 cm.
Trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Nguyễn Thị Đoan, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại xã An Bình, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là thông tin về vùng áp thấp nhiệt đới gần đất liền của nước ta.
Hồi 10 giờ ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 100 km về phía đông đông bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển vào vùng biển của Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Cách Móng Cái của Quảng Ninh khoảng 70 km.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía Bắc vĩ tuyến 20 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 107,5 độ đến 110,0 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Sau đó thì áp thấp nhiệt đới đổi hướng di chuyển và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Chuyển sang thời tiết trên đất liền, các tỉnh thành miền Bắc sẽ tiếp tục có mưa, mưa vừa.
Vùng núi có nơi xuất hiện mưa to đến rất to trong ngày 23 và ngày 24.
Sao đến ngày 25 thì cường độ mưa sẽ có xu hướng là suy giảm dần.
Do mưa đã kéo dài nhiều ngày nên cần chú ý đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét và xa lở đất.
Đặc biệt là tại các tỉnh thuộc khu vực vùng núi.
Nên nhiệt độ ở Đông Bắc Bộ trong những ngày tới sẽ không quá mức 33 độ, vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Phía Tây Bắc Bộ thì cũng có mưa, mưa vừa, vùng núi có nơi sẽ xuất hiện mưa to đến rất to trong 3 ngày tới.
Quý vị cũng cần đề phòng lũ quét và xa lở đất, đặc biệt là tại các tỉnh vùng núi.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ trên khu vực này không cao khi sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế thì cũng xảy ra mưa trên diện rộng.
Cường độ mưa mạnh sẽ gia tăng trong 3 ngày tới với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 50 đến 150 mm trên một đợt.
Riêng Thanh Hóa và Nghệ An có nơi là trên 200 mm trên một đợt.
Đồng thời nền nhiệt độ ở khu vực này sẽ giảm khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở ngưỡng là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận vẫn phổ biến là ít mưa.
Với mức nhiệt là từ 32 đến 35 độ, cục bộ có nơi là.
Tây Nguyên vẫn tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên duy trì mưa rông xảy ra trên diện rộng, đặc biệt là vào khoảng thời gian chiều tối.
Dễ kèm theo tố lốc, xét và gió giật khá nguy hiểm.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên không vượt quá mức là 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trên diện rộng trong 3 ngày tới, đề phòng có tố lốc và gió giật.
Và khoảng thời gian chiều tối. Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới ở mức là.
Từ 29 đến 32 độ và tăng nhẹ trong ngày 25.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 h ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.